Lực lượng điều tra đã phối hợp với chính quyền địa phương xã Tam Bố tổ chức tìm kiếm tài sản của anh Võ Thành Tuấn, đồng thời phát động quần chúng nhân dân tố giác tội phạm.
Hình ảnh người đàn ông mặc áo đen đi xe máy của nạn nhân cũng được sử dụng để người dân khu vực xã Tam Bố nhận diện.
Sau những nỗ lực không ngừng nghỉ của lực lượng điều tra thì danh tính nạn nhân cùng với tài sản vẫn là một ẩn số.
Song công tác vận động quần chúng tố giác tội phạm, nghi vấn lại được thu được những tín hiệu khả quan.
3-4 giờ chiều hai chị em đang ngồi thì thấy nó lảng vảng thì con em nó bảo là người ta đi làm rẫy.
Thế bảo không, giống người khùng quá.
Mặc cái áo màu vàng, khoác áo sơ mi cài cúc so le đó.
đi dắt chào
Nào. Nói hôm qua nó nói y như hôm nay. Mặt nó lờ đờ lờ đờ ấy.
Ngoài những đặc điểm trên thì các nhân chứng không có tin tức gì về tên, tuổi, địa chỉ của những người đàn ông kể trên.
Dù chỉ là những thông tin vô cùng mờ nhạt, nhưng đứng trước một vụ án phức tạp như thế này thì ban chuyên án vẫn thận trọng suy xét.
Kể cả chú ý đường ra, đường vào và đường ra.
Đấy, mà.
Các loại xe giống như thế, đặc biệt là các đường quẹo của ngã ba, ngã tư vào trong thôn thì đồng chí phát hiện và trích xuất trong đó để ghi lại các cái phương tiện.
Cuối cùng, cơ quan điều tra nhận định nhiều khả năng người đàn ông mà các nhân chứng đã nhìn thấy chính là người đã điều khiển xe máy của nạn nhân.
Người này thông thuộc địa bàn xã Tam Bố, cụ thể là khu vực rừng Tam Bố.
Và quan trọng nhất là.
Người đàn ông này chắc chắn có liên quan đến sự biến mất của anh Võ Thành Tuấn.
Từ những nhận định trên, cơ quan điều tra đã chia ra làm nhiều tổ.
Tổ thứ nhất tiến hành giả soát tất cả các đối tượng trong hồ sơ quản lý của công an xã Tam Bố.
Những hộ dân sinh sống và làm việc xung quanh khu vực rừng Tam Bố cũng nằm trong tầm ngắm của cơ quan điều tra.
Song song với đó, tất cả các đối tượng trong diện nghi vấn của cơ quan điều tra.
Đều được xác minh để tìm ra mối liên hệ với khu vực rừng Tam Bố.
Cùng lúc cơ quan điều tra cũng bố trí lực lượng tỏa đi tìm kiếm nạn nhân bên trong khu vực rừng.
Chúng tôi đã cho anh em rất là nhiều người lên tổ chức rà soát.
Mà đất thuộc diện đất nhận án dự án 135 của chính phủ nhận khoán rừng.
Thì nó vừa rừng vừa cây cối rất là khó việc truy tìm.
Đã tổ chức cho trinh sát, điều tra viên và kết hợp công an địa phương là tổ chức truy tìm.
Theo cái hướng nhận định là khả năng đã có vụ án xảy ra và hậu quả là anh Tuấn đã bị chết.
Dù không muốn, nhưng với những tài liệu đã thu thập cho tới lúc này.
Cơ quan điều tra buộc phải tính đến tình huống xấu nhất là anh Võ Thành Tuấn đã bị sát hại.
Giấu xác phi tang.
Nếu vậy thì xác anh Tuấn đang ở đâu?
Đây là câu hỏi mà cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Buộc phải có câu trả lời sớm nhất.
Bởi đây cũng chính là chìa khóa mở cánh cửa bí mật.
Và cũng là chứng cứ pháp lý để buộc tội hung thủ của vụ án.
Dù đã rất nỗ lực.
Song việc tìm kiếm nạn nhân giữa khu rừng Tam Bố rộng lớn chưa thu được kết quả.
Cũng như vậy.
Việc tìm kiếm tài sản của nạn nhân.
Là chiếc xe máy Exciter chẳng khác gì mò kim đáy bể.
Giữa hàng loạt những tài liệu mà trinh sát gửi về không mấy khả quan.
Thì lãnh đạo ban chuyên án hướng sự chú ý đến thông tin gia đình Trần Quốc Vũ.
Đối tượng đang nằm trong tầm ngắm của cơ quan điều tra.
Đang sở hữu nhiều hectare đất trồng cà phê tại khu vực rừng Tam Bố.
Rất nhanh chóng.
Cơ quan điều tra tiến hành khoanh vùng toàn bộ khu đất hơn 10 hectare.
Thuộc sở hữu của khu vực Trần Quốc Vũ.
Và tập trung lực lượng tiến hành giả soát từng gốc cây, hốc đất.
Với hy vọng tìm ra được manh mối mới của vụ án.
Khu vườn của đối tượng Vũ này thì nó rất là rộng.
Mà cái địa hình rất là phức tạp.
Do đó là chúng tôi đã triển khai hết các biện pháp.
Nhưng là phát hiện dấu vết mới thì không có.
Không nản trí, cơ quan điều tra một mặt vẫn đẩy mạnh công tác giả soát, tìm kiếm.
Mặt khác, tổ chức các nhân chứng nhận diện Trần Quốc Vũ qua ảnh.
Kết quả, những người được hỏi đều khẳng định.
Người trong ảnh có nhiều điểm tương đồng với những người thanh niên xuất hiện tại rừng Tam Bố.
Tháng 1 năm 2000.
Nguồn tin từ quần chúng nhân dân một lần nữa giúp cơ quan điều tra củng cố niềm tin.
Trần Quốc Vũ có liên quan đến sự biến mất của anh Võ Thành Tuấn.
Trần Quốc Phú một lần nữa được triệu tập đến cơ quan điều tra.
Tại đây, Vũ không lý giải được lý do anh xuất hiện tại rừng Tam Bố chiều ngày 23 tháng 1.
Đồng nghĩa với việc những lời khai trong lần trình diện cơ quan điều tra.
Trước đây của Vũ là không đúng sự thật.
Để mà bác cái lời khai gian dối của Vũ là Vũ không lên Đà Lạt. Đẩy mạnh điều tra, cơ quan công an còn phát hiện Vũ có nhiều dấu hiệu bất minh.
Quy chứ không phải quê đâu. Quê.
Qua kiểm tra dấu vết là có dấu vết trầy xước ở trên phần ngực của thân thể của đối tượng Vũ.
Do đó là đây cũng là một cái điểm nghi vấn nữa. Thứ hai.
Để mà phục vụ quá trình điều tra.
Ngoài những cái tài liệu chứng cứ ra thì cái việc mà thuyết phục đối tượng.
Phải khai nhận ra cái sự thật, cái bản chất của vụ án là rất quan trọng.
Nguồn tin từ trinh sát cơ sở báo về cho biết.
Em trai Vũ sẽ tổ chức lễ thành hôn vào ngày 28 tháng 1.
Lãnh đạo ban chuyên án quyết định đây sẽ là thời điểm chín muồi.
Để đấu tranh tâm lý với Trần Quốc Vũ. Khi mà chúng tôi đề cập về cái việc người nhà.
Xúc của đối tượng một thay đổi một cách bất ngờ thì Vũ chỉ nói chúng tôi là bảo vệ gia đình. Sử dụng đồng loạt nhiều biện pháp đấu tranh tâm lý cuối cùng.
Trần Quốc Vũ bước đầu thừa nhận có liên quan đến sự biến mất của nạn nhân Võ Thành Tuấn.
Tuy nhiên hắn không trả lời câu hỏi anh Tuấn đang ở đâu.
Mà mặc cả với cơ quan điều tra sau 12 giờ ngày 28 tháng 1.
Tức là khi lễ thành hôn của em trai kết thúc, hắn mới khai báo.
Việc đảm bảo an ninh tại lễ cưới em trai Trần Quốc Vũ.
Gắn liền với công tác giữ gìn an ninh trật tự địa phương.
Nên công an huyện Di Linh đã tăng cường lực lượng xuống tuyến dưới.
Còn cơ quan điều tra nhất quyết không thỏa hiệp với Trần Quốc Vũ.
Tôi có động viên Vũ là cái việc mà em khai hay cái việc mà đảm bảo cái cưới.
Cái việc cưới cho em của Vũ thì cái đó là hoàn toàn khác.
Nó không có liên quan gì đến cái việc đó, cho nên là trách nhiệm của em là phải khai, khai hết.
Sau nhiều giờ đấu tranh trực diện.
Trước những bằng chứng.
Là lập luận đanh thép của điều tra viên.
Trần Quốc Vũ đã buộc phải cúi đầu thừa nhận.
Chính hắn đã ra tay sát hại nạn nhân Võ Thành Tuấn.
Nơi nó giấu là ngày xưa nó nguyên thủy là một cái hầm đốt than của những người đi rừng người ta đốt than.
Đấy, khi nó nhét nạn nhân vào trong đó thì nó dùng cây que các thứ này nọ nó phủ hết lên đấy thì rất là bình thường.
Không có phát hiện ra mùi, không phát hiện ra.

Và.

Thì đến cái thời điểm hiện tại này thì chỉ còn nợ lại 15 triệu thôi.
Nhưng mà theo thông tin nắm là chỗ gia đình ông Trọng và Tuấn này là giữ cái giấy vay mượn 90 triệu đó và không trả.
Thì tên Vũ này thì có nhiều lần là có yêu cầu là viết lại giấy, bởi vì chỉ còn nợ lại 15 triệu thôi.
Nhưng mà chỗ nhà ông Trọng với Tuấn là không cho.
Liên tục bị anh Tuấn thúc giục trả nợ.
Thêm vào đó, ngày cưới của em trai đang đến gần với bao thứ phải lo toan.
Trong khi bản thân không một xu dính túi, khiến Vũ như ngồi trên đống lửa.
Giữa lúc quẫn bách thì anh Tuấn lại điện thoại đòi đến nhà lấy tiền.
Vũ xin khất nợ đến qua đám cưới của em trai.
Nhưng Tuấn không đồng ý và hai bên đã xảy ra đôi co.
Còn bây giờ tôi cần số tiền ông nợ tôi. Tôi cần là tiền ông trả cho tôi.
Cà nó chưa khô trời mưa, đâu có xay được cà phê đâu mà trả.
Khi bị anh Tuấn đánh, chửi, đe dọa sẽ bắt con và phá đám cưới em Vũ.
Thì Vũ xô ngã anh Tuấn xuống nền nhà và dùng tay đấm liên tiếp vào mặt nạn nhân.
Vũ vớ được sợi dây dù rồi thắt ngang qua cổ nạn nhân.
Và cứ thế siết cho đến khi không thấy Tuấn cử động nữa thì Vũ dừng tay.

Cái thời gian chết khoảng 3 đến 5 ngày và cái nguyên nhân chết là do các cái vết hằn ở trên cổ tạo lên một cái cơ chế chèn ép dẫn đến là nạn nhân là bị chết ngạt do cơ học, và cái vết hằn này là do bị siết cổ và cái lực siết là từ trước ra sau.
Cơ quan điều tra đã tổ chức thực nghiệm điều tra toàn bộ quá trình gây án, phi tang xác và các tài sản khác của nạn nhân do Trần Quốc Vũ thực hiện.
Kết quả thực nghiệm trùng khớp với các tài liệu đã thu thập được trước đó, phù hợp với lời khai nhân chứng và lời thú tội của hung thủ.
Lúc đó là mình siết Tuấn là tới lúc xịt máu mũi, máu miệng ra thì một lúc sau là rờ vô tim thì nghe ngừng đập mới biết là Tuấn chết thôi ạ. Dạ.
Lúc đó là lấy điện thoại ra đang tính gọi cấp cứu rồi ạ.
Mà tự vì thấy tim Tuấn ngừng đập với lại còn.
Ngày nữa đến đám cưới em trai, sợ liên lụy đến đám cưới em trai rồi em trai nó hận mình nên mình buộc phải đem đi giấu ạ.
Mình không thể nào đi đầu thú được.
Cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh Lâm Đồng đã hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can Trần Quốc Vũ với các tội danh giết người và cướp tài sản.
Ngày 20 tháng 10 năm 2018, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra vụ án giết người cướp tài sản do Trần Quốc Phú thực hiện ra xét xử.
Tòa tuyên phạt Trần Quốc Vũ chung thân về tội giết người, 4 năm tù về tội cướp tài sản. Tổng hợp hình phạt buộc bị cáo phải chấp hành bản án chung thân.
Mình xác lập cho mình có một cái chuẩn mực trong cái cách sống.
Sa vào cái hoạt động tệ nạn xong dẫn đến phải vay nợ.
Mà vay nợ ở đây thì muốn giải quyết được những hoạt động thua tha đó thì cờ bạc đó thì chỉ có những người mà hoạt động tín dụng đen.
Thì mới có đủ tiền cho mình để mà mình chi trả những cái vấn đề đó.
Do đó thì tôi cũng khuyến cáo là mọi người là trong quan hệ xã hội phải có xác lập những cái mối quan hệ.
Nó mang cái tính chất là.
Dù sao nó phải đảm bảo được cái cuộc sống về gia đình cũng như là nó không ảnh hưởng đến cái thuần phong mỹ tục.
Và cuộc sống nó phải lành mạnh.
Chứ từ cái mối quan hệ này nó không được xã hội thừa nhận thì dẫn đến một cái hệ lụy khác.
Và đặc biệt là cái tình trạng bây giờ những mối quan hệ vay nợ ở xã hội mình bây giờ nó xảy ra khá phổ biến.
Xuất phát từ vay nợ là có thể là dẫn đến nhiều hành vi khác.
Là bắt cóc, là chiếm đoạt tài sản, là giết người.
Đấy thì hiện nay thì công an Lâm Đồng cũng đang rất là đấu tranh rất là quyết liệt với cái tình trạng tín dụng đen.
Cờ bạc là bác thằng Bần là một câu nói với ẩn ý trên đời không có ai đam mê cờ bạc lại giàu có.
Mà chỉ thấy cờ bạc làm cho tan nhà nát cửa, gia đình mất đi hạnh phúc.
Vì cờ bạc làm cho tài chính ngày càng suy sụp, ảnh hưởng đến cuộc sống.
Tương lai của con cái, tạo gánh nặng cho xã hội, làm suy đổi đạo đức, mất đi nhân phẩm con người.
Và vụ án nêu trên cũng như kết cục mà Trần Quốc Vũ đang phải đối diện.
Chính là minh chứng rõ nét nhất cho thảm kịch phía sau mỗi canh bạc.